hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhưng theo một cách dễ đoán hơn và ít gây ảnh hưởng nghiêm trọng. Các nhà virus học và dịch tễ học cho biết vào giai đoạn cuối cùng, COVID-19 có thể giống những.
các bệnh chủng mới dễ lây lan hơn như delta đã khiến số lượng người cần được bảo vệ gia tăng
Được miễn dịch cộng đồng, nhưng mục tiêu này đang ngày càng trở nên khó thành. Các biến chủng mới dễ lây lan hơn như Delta đã khiến số lượng người cần được bảo vệ gia tăng để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Hiệu quả miễn dịch suy giảm sau khi mắc bệnh hoặc tiêm chủng.
Cùng với việc virus đôi khi có khả năng lây lan ở người đã tiêm vaccine.
Dẫn đến ca nhiễm trùng đột phá cũng khiến giấc mơ miễn dịch cộng đồng trở thành thách thức.
Một phó giáo sư thuộc bộ phận truyền nhiễm và vaccine tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư cho biết.
Sự bảo vệ có được từ việc tăng khả năng miễn dịch trong cộng đồng giống như một thiết bị điện hơn là công tắc.
Nói cách khác, dù không thể đóng covid mười chín.
Nhiều người có khả năng miễn dịch vẫn sẽ giúp hạn chế sự lây lan của virus và có lợi cho cộng đồng.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết.
Việc loại bỏ COVID-19 tức là đảm bảo vĩnh viễn không còn ca mắc nào trên toàn thế giới.
Là không có khả năng, ít nhất là trong tương lai gần.
Cho tới nay, đậu mùa là bệnh dịch duy nhất ở người bị xóa sổ.
Thông qua một chiến dịch tiêm chủng và giám sát toàn diện.
Ngoài trừ đầu mùa, các đại dịch cuối cùng cũng trở thành.
Một căn bệnh đặc hữu mà con người phải sống chung.
Trên thực tế, các cơ quan y tế đã và đang cố gắng tiêu diệt bệnh bại liệt trong nhiều thập kỷ.
Nhưng họ vẫn chưa thành công, mặc dù đã đầu tư hàng tỷ USD và có một loại vaccine hiệu quả.
Việc xóa sổ hoàn toàn đòi hỏi những nỗ lực rất lớn.
Tiến sĩ Heidi Brown, phó giáo sư tại khoa dịch tễ học và thống kê sinh học Đại học Arizona, nhấn mạnh.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết.
Khả năng lây nhiễm cao cùng khả năng lây truyền.
Giữa người và các loài động vật khác khiến việc tiêu diệt tận gốc COVID-19 trở nên khó khăn.
Nếu không muốn nói là không thể.
Một số quốc gia từng áp dụng chiến lược Zero COVID-19 với mục tiêu xóa sổ virus trong nước đã thất bại.
Các bệnh tưởng như đã được loại bỏ vẫn có thể quay trở lại nếu chúng không bị xóa sổ trên toàn cầu.
Sởi từng được cho là đã biến mất ở Mỹ từ năm 2000.
Dù vẫn còn phổ biến ở một số nơi khác trên thế giới.
Nhưng đến năm 2019, căn bệnh này đã quay trở lại.
Sau khi dịch bùng phát chủ yếu ở New York.
Hầu hết nhà dịch tễ học đều tin rằng COVID-19 có trở thành bệnh đặc hữu ở khắp mọi nơi trên thế giới.
Mặc dù nó có thể xảy ra vào những thời điểm khác nhau ở những nơi khác nhau.
Các chuyên gia kỳ vọng rằng những quốc gia đầu tiên thoát khỏi đại dịch.
Sẽ là những nơi có tỷ lệ tiêm chủng cao như Đan Mạch và Bồ Đào Nha.
Tuy nhiên, một số người cảnh báo rằng SARS-CoV-2 vẫn là một loại virus khó lường.
Và còn quá sớm để dự đoán sự hiện diện của COVID-19 trong tương lai.
Cho đến khi các nhà dịch tễ học có thể cho bạn biết điều gì sẽ xảy ra trong tương lai.
Mà không còn những cảnh báo về sự không chắc chắn.
Thì chúng ta vẫn đang ở trong tình huống dịch bệnh, tiến sĩ Brown nói.
Các quốc gia nghèo với tỷ lệ tiêm chủng rất thấp.
Đặc biệt là ở châu Phi, có thể bị rơi vào khủng hoảng một thời gian.
Trừ khi họ sớm nhận được thêm vaccine, nếu không sẽ mất nhiều năm để đủ số người trưởng thành.
Đạt miễn dịch và ngăn các bệnh viện quá tải.
Quốc gia đông dân nhất thế giới Trung Quốc.
Vẫn đang cố gắng loại bỏ COVID-19 tại đất nước của mình.
Một số quốc gia khác ở châu Á cũng từng theo đuổi chiến lược này.
Với các biện pháp hạn chế đi lại, kiểm dịch nghiêm ngặt và phong tỏa nhanh chóng.
Để dập tắt đợt dịch bùng phát ở địa phương.
Nhưng biến chủng Delta dễ lây lan hơn.
Khiến con người nhận thức được rằng vaccine không hoàn toàn ngăn chặn sự lây nhiễm.
Và cái giá về mặt kinh tế xã hội đã khiến hầu hết quốc gia từ bỏ chiến lược Zero Covid.